Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 24 giờ qua có những tin tức về an ninh trật tự nào đáng chú ý?
Mời quý vị cùng theo dõi trong phần tin tức 24 giờ ngay sau đây.
Vào chiều ngày hôm nay, Công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội cho biết là công an đã hoàn tất khám nghiệm hiện trường vụ việc có 3 người tử vong.
Tại một con hẻm trên địa bàn phường Phú Diễn, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Thông tin ban đầu cho biết là sự việc xảy ra vào khoảng 23 h ngày 28 tháng 12.
Thời điểm trên, người dân địa phương phát hiện trong nhà có 3 người tử vong.
Được biết cả ba nạn nhân đều ở Hải Dương, còn trẻ, trong đó có một người là chủ nhà.
Ngay khi phát hiện vụ việc, người dân đã nhanh chóng báo cho chính quyền địa phương.
Và ngay sau khi nhận được tin báo, Công an phường Phú Diễn và Công an quận Bắc Từ Liêm đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để xác minh làm rõ vụ việc.
Được biết, sau khi cơ quan chức năng hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường vụ việc.
Người nhà đã đưa các nạn nhân về quê tại Hải Dương để làm các thủ tục tiếp theo.
Chuyển sang một thông tin khác, vào khoảng 23 giờ đêm qua khi bất ngờ kiểm tra quán karaoke MTP.
Có địa chỉ tại số 16 Tứ Thông, phường Tứ Minh, thành phố Hải Dương.
Công an thành phố Hải Dương đã phát hiện có 8 đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong quá trình kiểm tra, tổ công tác phát hiện tại phòng VIP 2.
Có 8 đối tượng gồm 3 nữ 5 nam có độ tuổi từ 19 đến 27.
Đang có hành vi sử dụng trái phép ma túy tổng hợp.
Tăng vật thu giữ gồm một đĩa xứ có chứa ma túy và một số dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an thành phố Hải Dương đã tạm giữ các đối tượng.
Mời chủ quán karaoke đến để làm việc, hoàn thiện hồ sơ để xử lý vụ việc theo đúng quy định.
Liên tiếp các vụ đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền và lắc tài xỉu với quy mô lớn.
Bị lực lượng công an tỉnh Vĩnh Long và Bạc Liêu phát hiện bắt quả tang, thu giữ hàng trăm triệu đồng.
Thông tin trong cụm tin vắn.
Khoảng 14 h ngày 28 tháng 12, Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Công an xã Ngãi Tứ, huyện Tam Bình.
Bắt quả tang 15 đối tượng đang tham gia đá gà và lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại khu đất chống thuộc xã Ngãi Tứ, huyện Tam Bình.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai con gà, hai bộ dụng cụ dùng để lắc tài xỉu.
Một bình xịt hơi cay, 19 xe mô tô, 12 điện thoại di động.
Số tiền gần 97 triệu đồng.
Được biết tụ điểm đánh bạc này do Đỗ Hoàng Anh trú tại thị trấn Trà Ôn, huyện Trà Ôn đứng ra tổ chức.
Tụ điểm này nằm sâu trong ruộng và có nhiều lớp người cảnh giới nên rất khó phát hiện, tiếp cận.
Cùng ngày tại Bạc Liêu, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Hòa Bình.
Cũng đã phát hiện bắt quả tang 12 đối tượng đang tổ chức đá gà ăn tiền.
Tại khu đất trống trên địa bàn xã Vĩnh Mỹ B, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 15 con gà đá, hơn 33 triệu đồng.
Cùng một số vật chứng khác, vụ việc hiện đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian vừa qua tại nhiều địa phương trên cả nước.
Đều thực hiện biện pháp tái sản xuất đàn lợn để bù đắp vào lượng thịt thiếu hụt.
Thế nhưng giải pháp này cũng không mấy khả quan.
Tại thành phố Đà Nẵng thì nhu cầu của người tiêu dùng những ngày cận Tết lên đến 2.000 con một ngày.
Trong khi đó thì hiện tại chỉ đủ cung ứng là 500 con một ngày.
Để giải quyết bài toán này, mới đây, UBND thành phố Đà Nẵng đã thực hiện cam kết.
Với các đơn vị cung ứng sẽ tổ chức các điểm bán bình ổn, bảo đảm nguồn cung.
Và không tăng đột biến giá cả thịt lợn trong những ngày sát Tết Nguyên đán.
Câu chuyện leo thang từng ngày của giá thịt lợn đang làm nóng thị trường những ngày cuối năm.
Theo ghi nhận tại các chợ truyền thống ở Đà Nẵng như chợ Hàng, chợ Cồn, chợ Đầu Mối.
Giá thịt lợn hơi dao động từ 100.000 đến 111.000 đồng một ký.
Thịt lợn tươi sống từ 170 đến 180 nghìn đồng một ký.
Bên cạnh các mặt hàng thay thế, nhiều người tiêu dùng có xu hướng chuyển sang các loại thực phẩm khô.
Như mực, tôm, cá để sử dụng trong dịp Tết.
Thế nhưng các mặt hàng này cũng tăng từ 30 đến 40.
Gia đình thì nhà mình cũng hay ăn thịt heo đó, thì thấy cái giá vừa rồi nó tăng đến 200% lận.
Và đến hôm nay thì cũng.
Còn một tháng nữa mới Tết thì mình sợ rằng tới tháng thì tới Tết thì giá nó sẽ tăng cao.
Cũng rất là lo lắng.
Và mong sao là có thể có một cái ai đó, một công cụ gì đó để mà kiểm soát lại cái giá cả.
Thịt đông cao thì tất cả là hàng phải lên giá theo.
Hàng khô mình lên theo cái hàng tươi đó.
Ví dụ mực, tất cả các mặt hàng là hàng gì cũng lên giá hết.
Như bò khô cũng cao.
Cao một ký hàng lên gần 100 ngàn, bọn chị cũng rất là khó bán.
Theo báo cáo của Chi cục Thú y thành phố.
Nhu cầu sử dụng cho thời điểm 10 ngày trước Tết Nguyên Đán của người tiêu dùng.
Phải từ 1.800 đến 2.000 con một ngày.
Trong khi đó, hiện tại Đà Nẵng chỉ đáp ứng được 500 con một ngày.
Để đảm bảo nhu cầu của người dân.
Ngay từ thời điểm này, Đà Nẵng đã tăng cường thu gom đầu vào.
Và trích một phần lớn sản lượng để phục vụ cho chương trình bình ổn giá.
Cùng với đó là cam kết vào cuộc của các đơn vị cung ứng.
Nhà phân phối nguồn cung thịt heo tại các siêu thị như Bixi, Co.
Về cái dự trữ Tết trước và sau Tết của Sài Gòn Co-op là từ 3.500 đến 4.000 tấn.
Trung bình mỗi ngày thì cái lượng thịt đó bán cho cả hệ thống là từ 30 đến 40 tấn.
Thành ra là cái lượng này nó sẽ phục vụ đảm bảo cho trước và sau Tết.
Cho người dân và giá cả cũng sẽ ổn định hơn.
Tiên lượng thì trong thời gian đấy là giá sẽ còn tăng nữa.
Riêng cái giá thịt heo là thịt lợn là thịt heo là báo cáo hàng ngày về sở. Cứ ngày sáng.
tiên lượng trong thời gian đấy là giá sẽ còn căng nữa

Tết Nguyên đán. Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam.
Trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Một số vụ việc nổi bật trong năm qua trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Mà các bạn vừa xem đã cho thấy sự nỗ lực của chính quyền thành phố.
Và sự quyết tâm của lực lượng công an.
Trong việc giữ gìn an ninh trật tự, đem lại bình yên cho nhân dân.
Xoay quanh vấn đề này, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với luật sư Đỗ Trúc Lâm.
Chuyên gia tội phạm.
Thưa ông thì trong những cái sự kiện chúng tôi vừa điểm qua.
Thì ông có ấn tượng nhất với cái sự kiện nào?
Trước hết về tình hình an ninh trật tự.
Thì chúng ta có thể thấy là cái điểm nhấn.
Là tôi ấn tượng đó là cái tình hình ma túy diễn biến hết sức phức tạp trong thời gian vừa qua.
Và minh chứng cụ thể là Thành phố Hồ Chí Minh đã đánh được những cái chuyên án.
Mà cái số lượng ma túy bắt được là lên đến hàng tấn.
Chứ không phải chỉ có vài chục bánh như là cái thời kỳ trước kia nữa.
Điều đó cho thấy một là cái sự.
Nỗ lực của ban chuyên án, của lực lượng công an thành phố.
Thứ hai thì nó đã chứng minh một điều là Thành phố Hồ Chí Minh đã trở thành một cái nơi tiêu thụ.
Và một cái nơi trung chuyển ma túy ở các nước.
Điều đó đặt ra một cái vấn đề đó là gì?
Nếu mà trong trường hợp mà cái tội phạm về ma túy nó càng ngày càng tăng.
Thì sẽ dẫn đến các loại hình tội phạm khác cũng sẽ bị gia tăng.
Ví dụ như là giết người do ngáo đá.
Ví dụ như là cướp tài sản, trộm cắp tài sản.
Thì đương nhiên đặt ra một cái vấn đề cực kỳ quan trọng.
Đối với lực lượng công an thành phố trong năm tới.
Đó là tiếp tục là phải khám phá, là phải chặn đứng được.
Những cái lượng ma túy lớn mà trung chuyển qua khu vực Việt Nam.
Và trong đó có địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Và góp phần kéo giảm các loại hình tội phạm khác.
Cũng trong năm vừa qua thì Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bắt giữ ông chủ của công ty địa ốc Alibaba là Nguyễn Thái Luyện.
Như vậy thì ông có cái đánh giá như thế nào về cái tình trạng?
Mà mua bán đất nền trái phép.
Trên cái địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và những cái địa phương lân cận?
Trước hết chúng ta có thể thấy là cái hậu quả.
Của những hành vi của những đối tượng như là công ty địa ốc Alibaba.
Là cực kỳ nặng nề.
Bởi vì là cái hậu quả là chiếm đoạt cái số tiền của người dân.
Lên đến hàng chục ngàn tỷ đồng.
Và như vậy là tôi thấy là đặt ra hai vấn đề.
Vấn đề thứ nhất là phá vỡ các quy hoạch ở tại địa phương.
Là tự ý là chuyển từ đất nông nghiệp sang đất ở.
Để mà bán cho người dân.
Và vấn đề thứ hai đó là gì? Đó là người ta lợi dụng cái lòng tin.
Và có cả lòng tham của những người mà đầu tư vốn vào đó.
Đồng thời thì cũng đặt ra cái vấn đề của chính quyền địa phương.
Là phải tăng cường cái công tác kiểm tra về mặt quản lý đất đai.
Quản lý xây dựng để mà phải ngăn chặn ngay từ đầu.
Chứ không phải là cho dẫn đến cái hậu quả.
Rồi bắt đầu cơ quan công an mới vào cuộc để mà điều tra.
Và cái vụ Nguyễn Thái Luyện cũng là cái vụ mà để bắt đầu.
Những cái vụ án mới.
Cũng có cái hành vi là lừa đảo tương tự.
Là phân lô bán nền trái phép.
Ở trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành lân cận.
thưa ông thì cũng trong năm hai nghìn mười chín
2019 thì Công an Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã đấu tranh.
Phá rất là nhiều những cái đường dây tổ chức.
Tín dụng đen, cho vay nặng lãi. Vậy.
Và Công an Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã là đề xuất.
Là dẹp bỏ cái loại hình kinh doanh này.
Theo ông thì ông có cái đánh giá như nào về cái tình trạng này?
Trước hết là bản thân là một cái chuyên gia.
Ở trong cái mảng này cũng là một người dân.
Thì tôi thấy là năm vừa qua.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã rất là nỗ lực.
Là đã dẹp được.
Rất là nhiều những cái băng nhóm.
Là cát cứ vào những cái băng nhóm.
Mà sử dụng là cái hành nghề là tín dụng đen.
Và cũng đã thường xuyên lên báo chí.
Là hướng dẫn cho người dân cái cách mà khắc phục.
Khi mà những cái băng nhóm này.
Người ta sử dụng những cái biện pháp trái phép để đòi nợ.
Đồng thời thì cũng cho thấy.
Là cái diễn biến phức tạp.
Về tình hình tội phạm các địa phương.
Là kéo tới khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Để hành nghề mà bảo kê.
Hoặc là cho vay nặng lãi.
Và đương nhiên ở cái góc độ.
Mà quản lý nhà nước.
Thì cơ quan công an Thành phố Hồ Chí Minh có quyền đề xuất.
Là cấm những cái dịch vụ đòi nợ.
Nhưng bản thân tôi.
Thì thấy là gì?
Chúng ta không cần cấm.
Bởi vì cái dịch vụ đòi nợ bản thân nó.
Đã là dịch vụ là kinh doanh có điều kiện.
Và chúng ta nên quản lý bằng cách là chúng ta.
Tăng cái điều kiện.
Khi chúng ta quản lý.
Cái loại hình này chứ không phải là cấm hẳn.
Bởi vì nếu chúng ta cấm hẳn thì vẫn rất nhiều cách.
Để áp dụng luật dân sự.
Để họ có thể ủy quyền cho nhau đi đòi nợ.
Và cái mấu chốt, cái vấn đề.
Là chúng ta phải xử lý được cái tình trạng.
Là ngay từ đầu.
Chứ không phải là cái gì cũng phải cấm.
Và chúng ta có thể xử lý.
Bằng những cái cách ví dụ như là đầu tiên.
Phải tuyên truyền phổ biến pháp luật cho người dân.
Để người ta biết là sử dụng những cái công cụ.
Mà đòi nợ mang tính chất á.
Là cưỡng ép.
Mang tính chất là ví dụ là.
Sử dụng chất bẩn chẳng hạn.
Hoặc là bắt người trái pháp luật.
Cái đó thì cả chủ nợ.
Cũng tiền chưa thấy được.
Thế nhưng mà có thể là dính đến cái việc tù tội.
Do vi phạm pháp luật hình sự.
Và đồng thời thì chúng ta cũng phải.
Tăng cường công tác quản lý ở địa bàn.
Khi người dân mà phát hiện.
Những cái đối tượng có sử dụng những cái hành vi.
Là đòi nợ trái phép.
Thì khi báo cho chính quyền địa phương, báo cho công an.
Thì cần phải có một cái sự hỗ trợ ngay lập tức.
Cho người dân. Đó.
Nếu chúng ta đẩy nhanh được.
Và đẩy mạnh được những cái quản lý như vậy.
Thì tôi nghĩ là sẽ kéo giảm được cái tình trạng.
Của tín dụng đen và đòi nợ thuê.
Xin cảm ơn ông đã tham gia chương trình.
Chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay.
Xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.